Mặc dù các ca nhiễm mới bắt đầu giảm đáng kể tại các thành phố lớn như Hà Nội hay thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng nhìn lại đợt bùng phát dịch sốt xuất huyết vừa qua trên cả nước thì có thể thấy những thiệt hại to lớn mà dịch bệnh gây ra với sức khỏe, kinh tế của người dân cũng như ngân sách nhà nước.
Đây là khung cảnh quen thuộc của bệnh viện những ngày trong tâm dịch.
Một người ốm lại đi kèm với ít nhất một người nhà để trông nom.
Với những ca nặng, bệnh nhân phải điều trị tối thiểu một tuần cho tới 10 ngày.
Và như vậy, không chỉ bệnh nhân mà cả người nhà cũng phải bỏ công, bỏ việc từng ấy thời gian.
Dù là bệnh điều trị được nếu tuân thủ đúng liệu trình, nhưng sốt xuất huyết cũng khiến bệnh nhân mệt mỏi, suy giảm sức lao động khá nhiều.
Em vừa mới sinh xong, thứ nhất là sức em lại là sinh mổ nữa, sức đề kháng của em rất là kém.
Đáng lẽ bình thường là trong cái thời gian này em phải kiêng cữ rất là kỹ. Thế nhưng mà em lại bị bệnh mà em bị sốt rất là cao.
Lúc nào trong vòng 6 ngày liên tục là lúc nào em cũng trong tình trạng từ 39 độ 5 đến hơn 40 độ.
Chồng em xin nghỉ 2 tuần nay.
Rồi. Nó cho em đủ mọi loại cảm xúc về đau đớn, ngứa ngáy, mệt mỏi, khó chịu các thứ. Đấy, và nó làm tốn công tốn sức và tốn rất nhiều thời gian.
Gia đình em thì cũng như cũng bị đảo lộn lên vậy. Đấy, mọi người không còn yên ổn làm việc nữa.
Đôi khi phải bỏ công bỏ việc đến để chăm sóc cho em hàng ngày.
Đối với các bác sĩ, những ngày cao điểm dịch là thời gian.
Vô cùng căng thẳng và vất vả với lượng bệnh nhân quá tải.
Người mắc bệnh và 29 người tử vong, rõ ràng là những con số đầy ám ảnh.
Chúng tôi nhận thấy rằng là đây là một trong những vụ dịch sốt xuất huyết lớn và xảy ra trong một thời gian dài.
Rõ ràng cái để lại những cái hậu quả về mặt kinh tế xã hội là cũng rất là lớn.
Đối tượng người mắc cũng lại tập trung chủ yếu vào đối tượng thanh niên.
Những người trẻ lao động, những cái đội ngũ học sinh, sinh viên hoặc là những cái tầng lớp trí thức.
Và khi mắc bệnh thì cũng có về mặt chi phí điều trị cũng như là cái vấn đề về để lại những cái hậu quả.
Ví dụ như là cái thời kỳ hồi phục kéo dài, người ta sẽ mất ngày công lao động, mất cái thời gian đi làm việc học hành.
Rồi thứ hai nữa là cũng về mặt tâm lý xã hội là cũng để lại một sự lo lắng.
Theo thống kê chưa đầy đủ của các cơ quan chức năng.
Tính đến tháng 8 năm 2017, bảo hiểm y tế đã phải chi trả hơn
Tỷ đồng cho hơn 93 bệnh nhân sốt xuất huyết.
Và con số này chắc chắn còn chưa dừng lại.
Bên cạnh đó, riêng chi phí cho công tác phòng chống dịch.
Phun thuốc tại thủ đô Hà Nội cũng đã là gần 20 tỷ đồng.
Rõ ràng dù chưa kết thúc hẳn, nhưng những thiệt hại mà dịch sốt xuất huyết gây ra đến thời điểm này là vô cùng nghiêm trọng.
Đòi hỏi ngành y tế cũng như mỗi người dân cần nâng cao nhận thức hơn nữa để hạn chế dịch bệnh này trong các năm sau.